Chính phủ Nhật Bản mới đây công bố thống kê cho thấy số trẻ sơ sinh của nước này trong 6 tháng đầu năm 2023 đã giảm 3,6% so với cùng kỳ.
Theo Bộ Y tế Lao động và Phúc lợi Nhật Bản, tỷ lệ những người kết hôn muộn hoặc là không muốn kết hôn ở nước này tăng lên được cho là nguyên nhân khiến tỷ lệ sinh giảm trầm trọng.
Cụ thể có khoảng 370.000 trẻ được sinh ra trong 6 tháng đầu năm nay, dự kiến là tổng số ca sinh trong năm nay giảm xuống dưới 800.000 ca.
Thậm chí là có thể phá vỡ số ca sinh thấp kỷ lục của năm ngoái là hơn 770.000 trẻ.
Nhật Bản đang phải đối mặt với cuộc khủng hoảng nhân khẩu học khi dân số giảm và ngày càng già hóa.
Đại dịch COVID-19 cũng làm trầm trọng hơn thách thức về vấn đề này do khiến số ca tử vong tăng cao.
Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio tuyên bố mục tiêu ngăn chặn giảm tỷ lệ sinh tại nước này.
Là ưu tiên chính sách hàng đầu.
Do đó, dù nợ công ở mức cao, nhưng chính phủ Nhật Bản vẫn lên kế hoạch chi 3.500 tỷ yên.
Khoảng 25 tỷ đô la Mỹ mỗi năm cho chăm sóc trẻ em và những biện pháp khác hỗ trợ các bậc cha mẹ.